Sáng ngày 6 tháng 6 tại Hà Nội, đoàn khối các cơ quan trung ương tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2019 và tuyên dương người hiến máu tiêu biểu.
Chương trình được tổ chức nhằm tạo môi trường để đoàn viên thanh niên phát huy tinh thần xung kích, tình nguyện vì cộng đồng.
Thúc đẩy phong trào hiến máu tình nguyện trong các cơ sở đoàn trực thuộc đoàn khối các cơ quan trung ương.
Tại buổi lễ, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức các hoạt động lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Và tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện với hơn 1.000 đoàn viên thanh niên đăng ký tham gia hiến máu.
Nhiều năm qua, hiến máu tình nguyện đã trở thành hoạt động truyền thống mang tính nhân văn sâu sắc.
Thể hiện nghĩa cử cao đẹp, lòng nhân ái và trách nhiệm của tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương đối với cộng đồng xã hội.